Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov mới đây khẳng định hiệp ước cắt giảm vũ khí tấn công chiến lược mới New START với Mỹ vẫn có hiệu lực.
Dù thiếu hoạt động thanh sát giữa hai bên, cũng như việc Moscow đã quyết định hủy các cuộc thảo luận của Ủy ban hỗn hợp trong tuần này.
Thứ trưởng Ryabkov nhấn mạnh Nga vẫn cam kết tuân thủ hiệp ước và thỏa thuận này vẫn có hiệu lực bởi tất cả các cơ chế khác vẫn đang hoạt động.
Tuyên bố được đưa ra một ngày sau khi Bộ Ngoại giao Nga thông báo hoãn cuộc đàm phán về giải trừ vũ khí hạt nhân với Mỹ, dự kiến.
Diễn ra từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 6 tháng 12 tại Cairo, Ai Cập.
Ông Ryabkov khẳng định việc hoãn họp không vi phạm thỏa thuận này.
Hồi đầu tháng 8, Nga đã thông báo tạm dừng hoạt động thanh sát của Mỹ đối với các địa điểm quân sự của Nga.
theo khuôn khổ của new start khẳng định đây là động thái phản ứng với việc washington đã cản trở hoạt động thanh sát của moscow